Hướng tới kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tôn vinh những chiến thắng vĩ đại của dân tộc qua các cuộc trường trinh.
Chống quân xâm lược, thống nhất và bảo vệ Tổ quốc.
Tối qua ngày 8 tháng 8, Báo Nhân dân phối hợp với Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên Thủa Trường Trinh.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Các đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Thuở Trường Chinh được truyền hình trực tiếp trên sóng truyền hình nhân dân.
Và tiếp sóng trên một số đài truyền hình địa phương.
Chương trình gồm 3 chương, chương 1 là kháng chiến chống thực dân Pháp.
Chương 2 mang tên Kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và chương 3 với tên gọi Những cuộc chiến vệ quốc.
Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam rất là vinh dự được kết hợp với báo Nhân dân.
Để thực hiện chương trình này, chùa Trường Chinh.
Nhân kỷ niệm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày toàn quốc kháng chiến.
Chương trình cũng là một cái dấu ấn và cũng là một cái điều mà những người thực hiện chương trình rất mong muốn là để cho những cái thế hệ trẻ.
của những người đã trở thành nhân dân
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Thuở Trường Chinh đã mang lại hồi ức đáng nhớ của.
Những ca khúc đi cùng năm tháng khi lịch sử được kể qua giọng hát.
Cùng những điệu múa đầy cảm xúc của các nghệ sĩ nhà hát nghệ thuật đương đại.
Đưa khán giả trở lại những ngày tháng 8 lịch sử năm 1945.
Trận chiến Điện Biên Phủ chấn động địa cầu.
Ngày giải phóng thủ đô, những năm tháng xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Cuộc chiến bảo vệ biên giới Tây Nam, cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc Tổ quốc.
Tôi cảm thấy rất xúc động và tự hào bởi chương trình nghệ thuật được dàn dựng một cách rất công phu.
Và đã mở ra, đưa lại cho khán giả chúng tôi cả một cái quãng thời gian chiến đấu.
Kháng chiến của nhân dân Việt Nam để giành lại quyền độc lập tự do của dân tộc.
Và hướng tới sự no ấm và hạnh phúc của ngày hôm nay.
Báo Nhân dân đã tổ chức một cái chương trình cũng rất là công phu và có cái chiều sâu.
Và đem lại một cái góc nhìn rất chân thực và rất là ý nghĩa.
Cho tất cả các khán giả khi mà theo dõi chương trình này.
Có thể nói chương trình nghệ thuật đặc biệt Thuở Trường Chinh với những bài ca đi cùng năm tháng.
Đã một lần nữa tái hiện lại dấu ấn lịch sử của dân tộc qua các cuộc kháng chiến.
Mang tới cho khán giả những cảm xúc thiêng liêng, những hồi ức về con đường mà cả dân tộc đã đi qua.
Là cả một chặng đường đầy oanh liệt và gian khó.
Thế nhưng thời gian càng lùi xa, quy mô khúc ca khải hoàn chiến thắng càng lung linh tỏa.